Của các loại nấm mình đang ăn. Để tìm hiểu về nguồn gốc của.
Các loại nấm, phóng viên chương trình Thực phẩm sạch hay bẩn đã trực tiếp đến các.
Chợ dân sinh, nơi mà nhiều người đã chọn mua nấm.

Đa số các hàng rau xanh đều bán thêm mặt hàng này. Nấm đủ các thể loại từ kim châm, nấm linh chi, nấm rơm.
Nấm đùi gà được bán lẻ với giá khá rẻ từ 30 đến 50 nghìn đồng.
Kg. Không hề được bảo quản ở nhiệt độ lạnh.

Được hạn sử dụng của sản.
Hoặc có ghi thì cũng.
Rất mập mờ.

Nấm này, đa số người.
Bán hàng.
Đều khẳng định là hàng Việt.
Nam. Đây là nấm của đâu? Của mình. Nấm của mình. Việt Nam đóng hết. Còn cái nấm rơm là Việt Nam mình dùng. Hà Đông luôn. Hà Đông. Khi chúng tôi
Thắc mắc.
Hàng Việt Nam tại sao lại có địa chỉ Trung Quốc?
Người bán hàng chỉ giải thích qua loa cho xong.
Để kiểm chứng nguồn gốc của nấm.
Chúng tôi đã gọi điện nhiều lần đến số điện thoại ghi trên bao bì sản phẩm.
Tuy nhiên, tất cả các cuộc gọi đều không liên lạc được.

Với những sản phẩm mà đến người bán cũng không chắc chắn có nguồn gốc từ đâu.
Thì liệu ai dám đảm bảo cho chất lượng của sản phẩm này?
Và liệu người tiêu dùng có đang mạo hiểm đánh cược sức khỏe của mình?
Với những sản phẩm trôi nổi trên thị trường.
Chúng tôi sẽ tiếp tục tìm hiểu xem thực chất nguồn gốc của những loại nấm.
Đang được bán tràn lan tại các chợ dân sinh là từ đâu?
Thưa quý vị, theo chỉ dẫn của tiểu thương tại các chợ dân sinh.
Phóng viên chương trình Thực phẩm sạch hay bẩn đã tìm đến chợ đầu mối Long Biên.
Nơi được coi là vựa bán buôn nông sản của Hà Nội.
Hãy xem họ tiết lộ gì về các loại nấm tươi chúng ta vẫn ăn hàng ngày.
phóng viên chương trình thực phẩm sạch hay bẩn
Phóng viên thực phẩm sạch hay bẩn đã đến chợ đầu mối Long Biên.
Nơi mà nhiều người rỉ tai nhau muốn mua gì cũng có.
Mới 8 giờ tối, nhiều mặt hàng đã được bày bán.
Trong vai chủ cửa hàng lẩu nấm đi mua hàng.
Chúng tôi nhận được sự tư vấn nhiệt tình của các chủ quầy nấm.
Và tất cả cũng không ngần ngại nói về nguồn gốc của các túi nấm tại đây.
Nhập trong Nam à? Nhập Nam ra à? Rất là cả hàng Trung Quốc. Nam. Tàu tàu như đã xuống tàu. Bày tỏ sự lo ngại vì mặt hàng nấm nhanh hỏng, khó bảo quản.
Chúng tôi giật mình vì các chủ hàng nấm ở chợ Long Biên đều khẳng định.
Không giống nấm mình nhanh hỏng, nấm Trung Quốc có thể để hàng tháng trời.
Với chúng tôi, chủ cửa hàng nấm tại chợ Long Biên còn khẳng định hàng luôn sẵn có vì được nhập trực tiếp từ Trung Quốc.
Theo quan sát của chúng tôi, hàng nhập khẩu nhưng được đóng gói rất sơ sài.
Không hề có thông tin về sản phẩm, thậm chí có loại nấm còn được cho vào túi ni lông.
Và được buộc dây chun như thế này.
Thông tin về đơn vị nhập khẩu cũng không hề được đề cập đến ở hầu hết các sản phẩm nấm được. Nó có được.
Kinh, hệ hô hấp, hệ tiêu hóa, hệ tuần hoàn.
Và nó sẽ là trung gian để tạo ra những cái chất gây ung thư cho sức khỏe của người tiêu dùng.
Thời hạn để bảo quản nấm tốt nhất đối với các loại nấm được sản xuất trong nước.
Thì từ 5 đến 7 ngày, nhất định phải trong môi trường lạnh.
Còn ở trong môi trường nhiệt độ thường thì chỉ để được từ 1 đến 2 ngày.
Trên thị trường cái bao bì để mình nhận biết nấm an toàn.
Thì thứ nhất là có tên công ty.
Mã vạch, có địa chỉ mà chúng ta có thể tra soát được ngay.
Cái thứ hai nữa là chúng ta không có cái ký tự mà khó hiểu.
Rồi là có cái chỉ dẫn rất là cụ thể về cách sử dụng và ngày sử dụng. Có những cái.
Nếu như nấm trồng ở trong Việt Nam ấy thì họ còn có thêm một thứ nữa.
Đó là cái công bố về chất lượng do Sở Nông nghiệp hoặc Bộ Nông nghiệp.
Thì cái nấm đấy được trồng như nào và tiêu chí chất lượng như thế nào. Rất.
Nhiều nguy cơ đối với sức khỏe nếu các sản phẩm nấm đang được bày bán.
Không đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Và nguy cơ tiềm ẩn không hề nhỏ từ các sản phẩm mập mờ nguồn gốc.
Hạn sử dụng lẫn chất lượng này.
Đối với các loại nấm.
Trôi nổi trên thị trường, chưa được qua kiểm dịch thực vật.
Nên tiềm ẩn nhiều nguy cơ ngộ độc từ các hóa chất bảo vệ thực vật.
Khảo sát tại chợ đầu mối Long Biên.
Đã khiến chúng tôi không khỏi giật mình.
Và đặt nghi vấn liệu những loại nấm này có đảm bảo chất lượng.
Và ai sẽ chịu trách nhiệm nếu có vấn đề liên quan đến sức khỏe người tiêu dùng?
Những thông tin này sẽ được chúng tôi gửi tới các cơ quan chức năng.
Để xác minh làm rõ và sớm gửi tới cho quý vị khán giả.